Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Sẽ duy trì tình trạng nhiều mây, có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to, thời điểm mưa sẽ tập trung xảy ra về chiều tối, đêm và sáng.
Lưu ý khoảng từ đêm mùng 7 đến mùng 8 tháng 5 sẽ có mưa vừa mưa to ở trên diện rộng.
Có khả năng gây ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng tại vùng trũng thấp.
Do có mưa nên nhiệt độ trong 3 ngày tới sẽ không cao, phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời cũng nhiều mây.
Có mưa rào và dông rải rác, tập trung về đêm và sáng.
Đêm mùng 7, mùng 8 sẽ có mưa vừa mưa to, khả năng có lũ quét, sạt lở đất, ngập úng.
Mức nhiệt sẽ nhỉnh hơn các tỉnh thành ở phía đông, cao nhất 29 đến 32 độ.
Tại các tỉnh Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh, thời tiết tương đồng với khu vực Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới trời mát mẻ, mưa sẽ xuất hiện vào thời điểm chiều tối, đêm và sáng.
Các tỉnh từ Quảng Bình vào đến Thừa Thiên Huế chỉ có mưa vài nơi, ngày nắng oi.
Với mức nhiệt cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận do không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
Nên thời tiết chủ đạo vẫn là trạng thái ngày nắng.
Mưa có chăng chỉ xuất hiện cục bộ với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Cường độ nắng vừa phải nên nhiệt độ cao nhất sẽ không quá mức là 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ nay đến ngày mùng 9 tháng 5 vẫn xuất hiện những cơn mưa rông.
Tập trung chủ yếu vào thời điểm chiều tối và đêm.
Đáng chú ý, các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm trong cơn dông như lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ban ngày sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ, phổ biến 32 đến 35 độ lúc trưa chiều.
Khu vực Nam Bộ trong thời gian tới có mưa rông về chiều tối và đêm.
Khả năng đi kèm với lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng, mức độ nắng nóng cũng giảm đi.
Với nhiệt độ cao nhất lúc trưa chiều sẽ là từ 33 đến 36.